Chiều ngày 16 tháng 10 tại Hà Nội, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Và việc kết nối cổng dịch vụ công, hệ thống thông tin một cửa điện tử.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 15 tháng 10.
Hà Nội đã nhận được hơn 1.300 văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Tại nhiều hội nghị cuộc họp về thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, giải quyết các vấn đề dân sinh bức xúc, tiếp dân.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo, giải phóng mặt bằng, đẩy nhanh tiến độ các công trình trọng điểm.
Ngay sau khi nhận được các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân đã chỉ đạo triển khai 100% các nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần sâu sát, quyết liệt, theo phương châm năm rõ: rõ người, rõ việc.
Rõ quy trình, rõ trách nhiệm và rõ hiệu quả.
Tính đến nay, thành phố đã hoàn thành hơn 1.000 nhiệm vụ.
Đang triển khai trong thời hạn 281 nhiệm vụ và 13 nhiệm vụ quá hạn chưa hoàn thành.
Phải xin ý kiến các bộ ngành cơ quan trung mương trong thời gian tới.